Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ nối với vùng xoáy thấp nên từ ngày hôm qua mùng 3 tháng 8 đến 1 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 8 ở Bắc Bộ đã có mưa, mưa vừa, một số nơi có mưa rất to.
Từ 7 giờ ngày 4 tháng 8 đến 7 giờ ngày 5 tháng 8, các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hòa Bình, Phú Thọ, Tuyên Quang, Hang, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Cao Bằng, mưa to từ 50 đến 100 mm.
Các nơi khác ở Bắc Bộ mưa từ 20 đến 50 mm.
Từ 7 giờ ngày 5 tháng 8 đến 19 giờ ngày 6 tháng 8, các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Cao Bằng, mưa từ 50 đến 80 mm.
Các nơi khác ở Bắc Bộ mưa từ 10 đến 30 mm.
Khu vực Hà Nội từ hôm nay đến ngày 6 tháng 8 có mưa, chiều tối và đêm có mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có.
trong cơn rông có mưa có mưa to và giải rác có rông
Có khả năng xảy ra gió giật mạnh.